Ngày 5 tháng 1, Ủy ban Kinh tế của Quốc hội phối hợp với Viện Đào tạo, Tư vấn và Phát triển Kinh tế.
Tổ chức hội thảo Hiệp định EVFTA thế và lực để kinh tế Việt Nam phát triển bền vững.
Nhằm giúp doanh nghiệp có cái nhìn toàn thể, tổng thể và xuyên suốt.
Trước những thách thức cũng như là tận dụng cơ hội do hiệp định EVFTA mang lại.
Hội thảo có sự tham dự của đại diện Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, Bộ Công Thương.
Viện Quản lý Kinh tế Trung ương, các chuyên gia kinh tế cũng như gần 200 doanh nhân.
Đại diện cho các doanh nghiệp trong cả nước.
Tại hội thảo, các đại biểu nhận định việc Việt Nam ký kết hiệp định EVFTA.
Đã tạo ra sân chơi lớn cho các doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào quá trình hội nhập kinh tế.
Với các nước, tạo thêm nhiều cơ hội việc làm cho người lao động, giúp mở rộng hơn nữa.
Thị trường cho hàng xuất khẩu của Việt Nam, đặc biệt là những sản phẩm có thế mạnh.
Như nông sản nhiệt đới, thủy sản, giày dép, dệt may.
Tuy nhiên, các chuyên gia kinh tế cũng cho rằng bên cạnh những thuận lợi thì cũng tạo.
Ra các thách thức không nhỏ, bắt buộc các doanh nghiệp phải có hướng thay đổi.
Trong sản xuất kinh doanh để phù hợp với những điều khoản của hiệp định.
Vì vậy, doanh nghiệp cần định vị được thị trường của mình trong bối cảnh hội nhập.
Tái cấu trúc lại việc quản trị và công nghệ để đáp ứng yêu cầu về quy tắc xuất xứ.
Hàng rào kỹ thuật, xác lập được hệ thống phòng ngừa rủi ro, đồng thời nhà nước.
Cũng cần nghiên cứu cải cách thể chế, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp tiếp cận.
Nguồn vốn để có thể tham gia vào sân chơi lớn cùng với các nước và nâng cao.
Năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.